Công nghệ Việt Nam, Made in Việt Nam, khát vọng, tầm nhìn và định hướng phát triển vì một Việt Nam hùng cường. Đây là lần đầu tiên diễn đàn được tổ chức ở tầm quốc gia để tuyên bố một chiến lược quan trọng liên quan đến tương lai, vận mệnh của Việt Nam, đó là chiến lược về phát triển doanh nghiệp công nghệ Việt Nam. Công nghệ có thể giải các bài toán cho Việt Nam một cách hiệu quả.
Việt Nam với những vấn đề của mình chính là thị trường để sinh ra phát triển các doanh nghiệp công nghệ.
Việt Nam cũng là cái nôi để các doanh nghiệp Việt Nam đi ra toàn cầu, giải các bài toán toàn cầu.
Thưa quý vị, tại diễn đàn thì Make in Việt Nam sẽ là tuyên bố của Việt Nam.
Sáng tạo tại Việt Nam, thiết kế tại Việt Nam, sản xuất tại Việt Nam.
Bởi nếu chúng ta chỉ tiếp tục lắp ráp thì sẽ không giải được bài toán năng suất lao động và thoát bẫy thu nhập trung bình.
Các doanh nghiệp phát triển công nghệ Việt Nam cũng được coi là ưu tiên số 1.
Ngoài việc tạo ra các điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp công nghệ Việt Nam phát triển.
Thì đây cũng là lần đầu tiên chúng ta đề xuất một số giải pháp về tạo thêm thách thức cho doanh nghiệp phát triển.
Trong không ít trường hợp, khó khăn và thách thức lại là nhân tố chính tạo nên những doanh nghiệp hàng đầu.
Diễn đàn sẽ đề xuất việc chính phủ đặt ra những tiêu chuẩn không ngừng cao hơn cho các sản phẩm Việt Nam.
Để từ đây các doanh nghiệp buộc phải đổi mới công nghệ.
việt nam chúng ta
Việt Nam chúng ta sẽ tạo ra điều kiện để nhân tài toàn cầu hội tụ về đây.
Cho phép thử nghiệm các công nghệ mới, các mô hình kinh doanh mới với cách tiếp cận sandbox.
Cái gì chưa biết quản lý thế nào thì sẽ cho phép thử nghiệm trong một không gian và thời gian giới hạn.
Những đặc khu công nghệ, đặc khu đổi mới sáng tạo với nội hàm là nơi thử nghiệm những cơ chế vượt trội.
Dành cho doanh nghiệp công nghệ có thể được chính phủ xem xét.
Đối với người tài xuất sắc.
Thì đầu tiên.
là đức sáng tạo có thách thức

Thách thức càng lớn càng lôi cuốn họ. Diễn đàn sẽ lắng nghe những đề xuất để Việt Nam có thể thu hút nhân tài toàn cầu.
Lần đầu tiên tổ chức diễn đàn quốc gia về phát triển doanh nghiệp công nghệ Việt Nam.
Về Make in Việt Nam.
Lần đầu tiên bàn sâu về một câu chuyện quá lớn và quá mới của đất nước.
Đây sẽ là một quá trình học hỏi và điều chỉnh không ngừng.
Tại diễn đàn, các doanh nghiệp về công nghệ cũng đã nêu lên những thuận lợi và khó khăn của doanh nghiệp mình.
Khi áp dụng công nghệ vào sản xuất kinh doanh.
Và đề xuất những chính sách phù hợp cho sự phát triển chung của công nghệ.
Sáng nay, tiếp tục chương trình phiên họp thứ.
34, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự thảo.
Báo cáo kết quả giám sát việc giải quyết, trả lời kiến nghị của cử tri.
Gửi đến kỳ họp thứ 6 của Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Theo báo cáo của Ban dân nguyện.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội có khoảng 1.408 cuộc tiếp xúc cử tri trước và sau kỳ họp thứ 6.
Tập hợp được.
93 kiến nghị của cử tri.
Đến nay đã có 2.290 kiến nghị được xem xét, giải quyết và trả lời theo quy định.
Đạt 99,87% tổng số kiến nghị đã chuyển.
Các đại biểu đánh giá cao báo cáo của Ban dân nguyện rất đầy đủ.
Nêu được các vấn đề kiến nghị của cử tri, đánh giá mức độ chất lượng giải quyết.
Cũng như đã nêu bật các vấn đề bức xúc hiện nay đang tồn tại chưa được giải quyết.
Cái mà đáng quan tâm nhất hiện nay.
Mà tôi nghĩ.
Là vấn đề của chúng ta vẫn nóng nhất.
Theo tôi thì có mấy cái vấn đề.
Đó là cái câu chuyện là an toàn giao thông.
Thế và thậm chí là bây giờ là có cái tình trạng là.
Có là ma túy này.
Có là như vậy là rượu bia vào.
Và dẫn tới là những cái vụ là tai nạn giao thông rất là thảm khốc.
Như vậy là có phải chăng ấy.
Là chúng ta cần có những cái xử lý rất là quyết liệt.
Và tôi đề nghị là có thể là Quốc hội nên lựa chọn ở trong này những vấn đề mà có thể ra nghị quyết, và nghị quyết đó cũng là thực hiện ngay.
Từ khi có chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ là khi mà ở địa phương nào mà ba cái chỉ tiêu về an toàn giao thông mà tăng lên là kỷ luật chủ tịch địa phương đó.
Nên là cách thống kê của các địa phương chỉ có ở ngoài hiện trường là bị chết.
Còn khi đã đưa vào trong bệnh viện thì là gọi là không phải tính là do tai nạn giao thông nữa rồi.
Và cái đấy là do là bị ốm hay là bị cái tai nạn lao động chứ không tính vào trong cái an toàn giao thông.
Cho nên là người ta nói rằng là các cái chỉ tiêu này nó giảm cả ba chỉ tiêu là do cái cách tính phương pháp.
Trong cái báo cáo của Ủy ban kinh tế chúng tôi cũng chỉ đưa ra cái vấn đề đấy.
Nhưng hôm nay tại cái phiên này thì chúng tôi cũng đề nghị các đồng chí xem xét lại xem cái phản ánh này của đại biểu Quốc hội.
Có đúng hay không?
Bên cạnh đó, các nội dung khác như gian lận thi cử, trách nhiệm, hướng khắc phục, xử lý trong gian lận thi cử của Bộ Giáo dục.
Hoặc với những thí sinh, phụ huynh học sinh liên quan đến gian lận thi cử thì xử lý như thế nào?
Việc giám sát thực hiện chính sách người có công cũng được các đại biểu đề nghị.
Cần đưa vào báo cáo của Ban dân nguyện để cử tri và nhân dân trong cả nước nắm rõ.
Ngày 8 tháng 5, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng đại biểu Quốc hội đơn vị tỉnh Vĩnh Long.
Đã có buổi tiếp xúc cử tri các xã Hậu Lộc, Mỹ Lộc, Phú Lộc, Tân Lộc, xã Long Phú và Tân Phú của huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Để báo cáo nội dung dự kiến chương trình kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Phát biểu với cử tri, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh thông tin những nội dung trọng tâm trong kỳ họp thứ bảy.
Và đề nghị cử tri quan tâm đóng góp ý kiến.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh thông tin thêm, Chính phủ đang chỉ đạo Bộ Công Thương xem xét lại cách tính giá điện.
Để tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh của người dân.
Ghi nhận ý kiến của cử tri về việc ban hành luật người có công để việc chăm lo cho các gia đình chính sách người có công được tốt hơn.
Cũng trong buổi tiếp xúc với cử tri, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cho biết tình hình sức khỏe của Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đang phục hồi tốt và sẽ trở lại làm việc bình thường trong thời gian tới.
Dịp này, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng các đại biểu Quốc hội tỉnh Vĩnh Long trao tặng 3 căn nhà.
Cho gia đình cựu chiến binh khó khăn và gia đình bị thiên tai trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long.
Dưới sự bảo trợ của Sở Khoa học và Công nghệ, Hội Tin học Tp Hcm, Vườn ươm doanh nghiệp phần mềm Quang Trung.
Vừa chính thức khởi động cuộc thi trong cộng đồng khởi nghiệp xung quanh chủ đề.
Trí tuệ nhân tạo AI và Internet vạn vật kết nối IoT trên toàn quốc.
Với khẩu hiệu "Thông minh hơn để cuộc sống tốt hơn", đây là lần đầu tiên cuộc thi xung quanh những chủ đề này được tổ chức trên phạm vi toàn quốc.
Mục đích của cuộc thi nhằm tạo một sân chơi cho các doanh nghiệp khởi nghiệp có những ý tưởng về trí tuệ nhân tạo và Internet vạn vật kết nối.
Từ đó tạo ra riêng một hệ sinh thái khởi nghiệp trong lĩnh vực còn hết sức mới mẻ này tại Việt Nam.
Những ý tưởng xuất sắc từ sinh viên công nghệ thông tin của các trường, các startup sẽ được chọn ra và được các vườn ươm lớn trong toàn quốc ươm tạo.
Các giải thưởng dự kiến bao gồm 3 giải nhất, 3 giải nhì và 7 giải ba.
Cuộc thi sẽ được chính thức công bố tại Hà Nội, Đà Nẵng, Cần Thơ trong những ngày tới và sẽ kéo dài từ tháng 5 cho tới hết tháng 10 năm 2020.
Xu hướng xây dựng xanh đang được trở nên ngày càng phát triển trên thế giới.
Nó không chỉ là trào lưu mà còn là mong muốn của nhân loại trong việc ứng phó với biến đổi khí hậu.
Tại Việt Nam, đặc biệt là ở những thành phố lớn thì xu hướng này được đánh giá là đang ở giai đoạn sơ khai.
Công trình xanh đã bắt đầu vào thị trường xây dựng Việt Nam từ năm 2007 và nhận được sự ủng hộ của cả chính phủ và khu vực tư nhân.
Tại Việt Nam, một trong những lý do công trình xanh được quan tâm bởi Việt Nam là một trong những nước nằm trong danh sách đứng đầu về mức độ chịu rủi ro lớn nhất của biến đổi khí hậu trong 30 năm tới.
Dù vậy, tỷ lệ xây dựng những công trình này ở Việt Nam còn thấp.
Chúng tôi nhận thấy là hiện nay xu hướng tòa nhà xanh vẫn đang ở giai.

Là sẽ phát triển rất là nhanh trong giai đoạn tới.
Mặt khác, thời gian qua, hiện tượng các công trình tự gắn mác xanh nhằm mục đích quảng cáo ngày càng nhiều, nhưng lại không có những đóng góp thực chất cho môi trường và xã hội.
Bà Nguyễn Thu Nhàn, quản lý chương trình Công trình xanh Việt Nam của Tổ chức Tài chính Quốc tế IFC nhấn mạnh.
Không phải cứ những công trình xây dựng trồng nhiều cây xanh hay sử dụng vật liệu có màu xanh thì sẽ được coi là đủ tiêu chuẩn công trình xanh.
Ví dụ như.
So với những nước lớn khác.
Tính số lượng tòa nhà đạt chuẩn xanh chỉ khoảng 1% so với Trung Quốc.
Tuy nhiên, khi mà kinh tế đang tăng trưởng nhanh, đất nước đang trở nên giàu có hơn.
Thì các nhu cầu của chủ đầu tư cũng như những khách thuê tòa nhà về các quy chuẩn xanh dự đoán trong tương lai sẽ trở nên tăng cao.
Một cái công trình xanh có nghĩa là một cái sự kết hợp hài hòa các cái giải pháp thiết kế thụ động cũng như là thiết kế bị động ở trong một cái công trình để mà làm sao.
Để giúp cho công trình tiết kiệm được tối đa tài nguyên sử dụng trong công trình mà chi phí lại bỏ ra là ít nhất.
Tôi nhận thấy rằng là cái nhận thức về của thị trường cũng như cụ thể ở đây là các chủ đầu tư, rồi các cái đơn vị tư vấn, đội ngũ tư vấn thiết kế xây dựng là vô cùng quan trọng.
Nếu như họ hiểu được cái lợi nhuận hoặc là lợi ích của công trình xanh đem lại, không chỉ là thiết thực về những cái chi phí về điện, về nước cho công trình, cho người sử dụng cuối cùng, mà nó còn đem lại những cái thương hiệu, những cái tên tuổi cho chủ đầu tư.
Đưa lại cho họ những cái vị thế vững chãi ở trên thị trường và tạo ra cái sự khác biệt trên thị trường, thì tôi nghĩ đó là cái giá trị quan trọng mà công trình xanh đem lại.
Rõ ràng, tại những thành phố lớn, việc đầu tư xây dựng công trình xanh đem lại nhiều lợi ích cho cả chủ đầu tư và người mua, sử dụng dịch vụ căn hộ.
Cần thay đổi nhận thức của các cá nhân và tập thể để việc ứng dụng những nguyên vật liệu tiêu chuẩn xanh đạt được hiệu quả cao.
Ngày 8 tháng 5 tại Hà Nội, Ngân hàng Nhà nước.
Và Thời báo Kinh tế Sài Gòn đã tổ chức diễn đàn toàn cảnh ngân hàng 2019 với chủ đề.
Để ngân hàng Việt vươn xa, nhằm nhìn lại những thành công trong điều hành chính sách tiền tệ và hoạt động ngân hàng trong thời gian qua.
Đồng thời phân tích cơ hội, thách thức nhằm hoạch định chiến lược trong năm 2019.
Năm 2018 tiếp tục là một năm thành công của ngành ngân hàng với những điểm sáng trong điều hành lãi suất, tỷ giá, tín dụng.
Diễn biến tích cực trong tái cơ cấu hệ thống các tổ chức tín dụng gắn với xử lý nợ xấu.
Những thành công trong điều hành chính sách tiền tệ và hoạt động ngân hàng đã góp phần quan trọng.
Nâng hạng tín nhiệm quốc gia qua đánh giá của các tổ chức quốc tế.
Công ty xếp hạng tín nhiệm Standard & Poor's, tức là lần đầu tiên sau 9 năm thì đã nâng cái mức xếp hạng tín nhiệm cho Việt Nam.
Phải nói rằng là đây cũng là một cái đánh giá và ghi nhận một cách rất là khách quan thì để khẳng định một điều rằng là.
Các cái chủ trương chính sách điều hành về kinh tế vĩ mô của chính phủ.
Cũng như là của chính sách tiền tệ và các chính sách kinh tế vĩ mô khác là rất là nhất quán.
Và rất là kiên định đối với cái mục tiêu là kiểm soát lạm phát, ổn định kinh tế vĩ mô.
Và hỗ trợ tăng trưởng kinh tế ở mức hợp lý. Và đặc biệt là với các cái mục tiêu như vậy.
Nhưng mà cũng không quên đối với việc là đảm bảo cái an toàn hoạt động của hệ thống ngân hàng.
Tuy nhiên, để các ngân hàng Việt vươn xa, xứng tầm cùng các ngân hàng trong khu vực châu Á.
Ngành ngân hàng vẫn còn phải đối mặt với nhiều khó khăn thách thức.
Tại diễn đàn, đại diện Ngân hàng Nhà nước, đại diện các ngân hàng thương mại.
Cùng các chuyên gia kinh tế đã cùng trao đổi, thảo luận, phân tích.
Đồng thời đưa ra những gợi ý về chính sách và các giải pháp cho lãnh đạo.
Nhà đầu tư, cho cổ đông các ngân hàng cũng như cho khối doanh nghiệp.
Thực tế để các ngân hàng mà có thể phát triển được, nó cần một cái nền tảng.
Nền kinh tế cũng phải phát triển vững mạnh.
Thì tôi nghĩ là chúng ta có cái may mắn là trong vòng khoảng vài năm trở đây.
Thì kinh tế vĩ mô bắt đầu ổn định hơn thì tạo ra một cái cơ hội.
Các ngân hàng có thể có một cái chiến lược nó dài hạn hơn.
Chúng ta sẽ phải quay trở về cái chất lượng dịch vụ.
Chúng ta quay trở về làm sao có thể đa dạng hóa sản phẩm được.
Và làm sao có thể phát triển được cái nhóm khách hàng mục tiêu.
Nó phù hợp với thế mạnh cạnh tranh của từng ngân hàng.
Rồi yếu tố về minh bạch hóa về tài chính của hệ thống ngân hàng cũng rất là quan trọng.
Ví dụ chúng ta thấy rõ là tại sao vẫn có cái sự chênh lệch.
Giữa cái tỷ lệ nợ xấu mà công bố các ngân hàng và tỷ lệ nợ xấu thực tế.
Thì bây giờ làm sao chúng ta mà có thể đảm bảo được cái số liệu tài chính nó minh bạch.
Đây là những yếu tố tôi nghĩ rất là căn bản để các ngân hàng có thể thực sự phát triển được lành mạnh.
Trong thời gian tới, Ngân hàng Nhà nước sẽ tiếp tục bám sát diễn biến kinh tế vĩ mô.
Thị trường tài chính tiền tệ trong nước và quốc tế.
Điều hành chủ động, linh hoạt, thận trọng và đồng bộ các công cụ chính sách tiền tệ.
Phù hợp với những chính sách kinh tế khác nhằm hỗ trợ tăng trưởng kinh tế bền vững.
Tiếp theo chương trình, Hà Nội, số ca mắc sởi tăng nhanh.
Khó quản lý ma túy tại các vũ trường quán bar.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội, bệnh sởi đang có chiều hướng gia tăng rất nhanh.
Số ca mắc tăng lên liên tục.
Trong khi đó thì mặc dù thời tiết những ngày vừa qua mưa ẩm nhưng bệnh sốt xuất huyết đã giảm.
Do công tác phòng và dập dịch được triển khai khá tốt.
Từ đầu năm đến nay, tại Hà Nội ghi nhận có hơn 1.100 ca mắc sởi, tăng khá nhiều so với cùng kỳ năm trước.
Bệnh nhân mắc sởi phân bố rộng khắp tại hầu hết các quận, huyện trong thành phố.
Những địa phương ghi nhận có số ca mắc sởi cao là Hoàng Mai, Thanh Xuân, Nam Từ Liêm, Hà Đông.
Phần lớn các bệnh nhân mắc sởi đều chưa được tiêm phòng.
Mình chưa tiêm vắc xin phòng.
Hiện nay thì sởi đang có nguy cơ bùng phát, thì anh có quan tâm vấn đề này không?
Mình cũng không quan tâm đến vấn đề này.
Tất cả những trường hợp mà chưa từng mắc bệnh sởi cũng như là các đối tượng trẻ em trong độ tuổi tiêm chủng.
Mà chưa được tiêm đầy đủ hai mũi vaccine phòng chống bệnh sởi thì khi mà tiếp xúc với nguồn bệnh thì đều có nguy cơ mắc bệnh.
Bà mẹ nên đưa con đi tiêm vắc xin sởi ngay khi trẻ đủ 9 tháng tuổi.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội, tính từ đầu năm 2019 thì có đến 28 ổ dịch sốt xuất huyết.
Tuy nhiên, hiện chỉ còn 4 ổ dịch đang hoạt động.
Công tác dập dịch được triển khai rất nhanh chóng.
Ngay khi phát hiện ổ dịch mới.
Bên cạnh đó, người dân cũng nâng cao ý thức hơn trong việc phòng chống sốt xuất huyết.
Nên bệnh này đã có chiều hướng giảm.
Thời gian gần đây, hiện tượng nước xả thải đen ngòm.
Cùng với nhiều loại rác thải chảy tràn ra biển Đà Nẵng lại tiếp tục tái diễn.
Điều này đã khiến cho người dân, nhất là những hộ kinh doanh.
Gần các khu vực có hệ thống cống xả càng trở nên bức xúc hơn vì mùi hôi thối.
Khiến cho các bãi tắm ngày càng vắng khách và ế khách.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đà Nẵng.
Nhận được tin báo của người dân địa phương, vào khoảng 17 h ngày 8 tháng 5.
Ngay sau khi Đà Nẵng có cơn mưa kéo dài liên tục khoảng 2 giờ đồng hồ.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã kịp thời có mặt tại hiện trường.
Để ghi lại những hình ảnh như thế này.
Đây chính là một trong số 9 cổng xả thải nằm rải dọc theo ven biển.
Từ các bãi tắm Mân Thái thuộc quận Sơn Trà đến các bãi tắm Mỹ Khê.
Thuộc quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng. Hiện tượng nước xả thải đen ngòm, rác nổi lềnh bềnh và.
Mùi hôi thối, đua nhau chảy tràn ra biển du lịch, các bãi tắm là câu chuyện không mới đối với người dân ở đây. Tình trạng nước thải đây.
Lúc nào buổi chiều á, mưa giông á, chả thường xuyên, ảnh hưởng bãi tắm Mân Thái rất nhiều. Là ảnh hưởng khách du lịch đây á, là bây giờ trừ làm bãi tắm Mân Thái thu khách thuốc không được nhiều hết nhiều hết, tạo cho bãi tắm Mân Thái rất nhiều. Hoàn toàn chính tôi người của hộ vệ thôi, chính là điều thái những điều đó. Ở trên cua.
Bãi tắm Mân Thái mà một nơi trung tâm du lịch.
Cho nó rang chứ để cho mùa khách du lịch ở đến đây.
Mà họ không có được một cái niềm vui.
Nhưng mà cái bữa thì nó đẹp, sạch.
Nhưng mà cái cống xả ra là thúi quá.
Và chuột và rót rắn quá nhiều.
Thành ra là không có khách.
Chỉ có dân mưu sinh ở đây đi tắm.
Mặc dù trong thời gian qua.
Các ngành chức năng thành phố Đà Nẵng đã nỗ lực khắc phục tình trạng nước thải.
Chảy ra các hệ thống cống xả sau mưa.
Tuy nhiên, tình trạng nước chưa qua xử lý.
Có màu đen và bốc mùi hôi nồng nặc.
lại tiếp tục chảy tràn ra biển mỗi khi có mưa lớn.
Nguyên nhân là do hệ thống thu gom đang bị quá tải.
Trước đó, ngày 6 tháng 5 năm 2019.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Đã ra quyết định xử phạt hành chính một cá nhân và một doanh nghiệp.
Về hành vi xả thải vượt quy chuẩn kỹ thuật ra môi trường.
Đêm qua ngày 8 tháng 5.
Hai em học sinh lớp 10 của trường Trung học phổ thông Nguyễn Hữu Cảnh.
Phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Bị nước cuốn trôi do mưa lớn.
Đến khoảng 8 giờ sáng nay.
Lực lượng chức năng của tỉnh Đồng Nai.
Vẫn đang tiếp tục nỗ lực tìm kiếm các nạn nhân.
Trước đó khoảng 19 giờ tối mùng 8 tháng 5.
Sau trận mưa lớn.
Nước từ thượng nguồn suối Bà Lúa đổ về đoạn cuối nguồn.
Thuộc địa phận khu phố 1, phường Long Bình Tân.
Khiến đường đi ven suối bị ngập nghiêm trọng.
Lúc này có ba người đi trên hai xe máy qua đoạn đường ven suối.
Không may bị nước chảy xiết cuốn xuống dòng suối.
Khiến hai người bị nước cuốn trôi và mất tích.
Ngay khi sự việc xảy ra.
Lực lượng chức năng cùng dân quân và công an địa phương.
Đã đến hiện trường tìm kiếm.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày.
Lực lượng chức năng đã vớt được xe máy biển số 71 AD 01012 lên bờ.
Trong khi một xe máy và hai nạn nhân.
Vẫn đang được lực lượng chức năng tìm kiếm.
Quả xác minh ban đầu, hai nạn nhân bị nước cuốn trôi mất tích.
Là học sinh của trường Trung học phổ thông Nguyễn Hữu Cảnh.
Thành phố Biên Hòa.
Thời gian gần đây.
Tại một số xã thuộc huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Nhiều đối tượng thường xuyên tụ tập để tổ chức đánh bạc.
Gây ảnh hưởng không nhỏ đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước những diễn biến phức tạp này.
Công an huyện Văn Yên đã chỉ đạo các lực lượng.
Chủ động triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Để đấu tranh ngăn chặn loại tội phạm này.
Đây là các đối tượng.
Vừa bị công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Bắt quả tang khi đang tổ chức đánh bạc.
Tại nhà đối tượng Vũ Văn Hoan.
Thôn Khe Pháo, xã Châu Quế Hạ.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng.
Đã thu giữ gần 20 triệu đồng tiền mặt.
Cùng nhiều tăng vật sử dụng để đánh bạc.
Trước cơ quan điều tra, các đối tượng.
Khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Ngày thì Hoan gọi điện cho tôi.
Rủ tôi lên trên Khe Pháo chơi.
Lên đồi khai pháo chơi.
Lên đấy thì Hoan.
Hoan chuẩn bị bát đĩa bạc.
Tôi là người đứng lên cho vay tiền.
Trong quá trình đánh bạc.
Thì khoảng tầm 23 giờ cùng ngày.
Thì lực lượng công an cảnh sát.
Đến ập bắt quả tang.
Thời gian qua, các hoạt động của tội phạm đánh bạc.
Ngày càng tinh vi và xảo quyệt.
Chúng thường sử dụng địa bàn rừng núi.
Vùng sâu, vùng xa và có sự chuẩn bị kỹ lưỡng.
Để có phương án.
Đối phó với lực lượng chức năng.
Gây nhiều khó khăn trong quá trình phát hiện, bắt giữ.
Người dân ở trên địa bàn của Văn Yên.
Bị một số đối tượng lôi kéo.
Đặc biệt tập trung vào những cái mùa thu hoạch.
Sắn rồi mùa quế.
Lợi dụng vào cái tình trạng.
Cái việc là người dân có một cái chút tài sản đấy.
Thì một số đối tượng là tụ tập lôi kéo.
Để tổ chức đánh bạc.
Về cái việc đánh bạc trên địa bàn huyện Văn Yên.
Thì là các đối tượng này là thường chọn những cái địa điểm.
Đồi núi rất là khó khăn.
Và dễ quan sát lực lượng công an để tổ chức.
Mà có thể ban ngày chúng đánh.
Có thể là đánh ban ngày.
Hoặc có thể chuyển sang ban đêm.
Chứ không tuần tự từ ngày nọ sang ngày kia.
Để tránh cái việc là bị phát hiện của cơ quan công an. Từ đầu năm
từ năm hai nghìn mười tám đến nay
Công an huyện Văn Yên đã triệt phá.
Vụ đánh bạc dưới nhiều hình thức khác nhau.
bắt giữ gần hai triệu đồng
bắt giữ gần hai trăm linh đối tượng
Thu giữ hàng trăm triệu đồng tiền mặt.
Cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Bên cạnh sự vào cuộc của chính quyền địa phương.
Mỗi người dân cần nêu cao ý thức chấp hành pháp luật.
Không tham gia các loại tệ nạn xã hội.
Góp phần đảm bảo tình hình trật tự.
An toàn xã hội tại địa phương.
Theo Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Bộ Công an.
Chỉ tính riêng trong quý I năm hai nghìn.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã thu giữ trên 3 tấn ma túy tổng hợp.
Và hơn 1.000 bánh heroin.
Ma túy được đưa sang nước thứ ba tiêu thụ.
Nhưng có một phần được tiêu thụ trong nước.
Trong đó có các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Như là vũ trường, quán bar.
Liên tiếp trong thời gian gần đây.
Lực lượng công an trên địa bàn cả nước.
Phát hiện tình trạng sử dụng ma túy.
Trong các vũ trường và quán bar.
Ma túy được đưa vào các quán bar.
Bằng nhiều nguồn, nhiều cách.
Trong đó có cả việc những người sử dụng trực tiếp đem vào.
Mặc dù vậy, cơ quan quản lý cũng chưa có cách.
Để kiểm soát và ngăn chặn hiệu quả.
nhưng chúng ta có thể tìm ra những hoạt động
Các cái tụ điểm mà có thể nó liên quan đến cái.
Mua bán, tổ chức sử dụng ma túy.
Ma túy giờ đây xuất hiện với nhiều loại nhỏ gọn hơn.
Được ngụy trang dưới nhiều dạng, hình thức khác nhau.
Do vậy, tại những nơi đông người.
Hay các sự kiện lớn.
Việc người tham dự đưa ma túy vào.
Là rất khó kiểm soát và phát hiện.
Nhất là khi hiện nay ma túy tổng hợp.
Được điều chế ngay trong nước.
Bằng những loại tiền chất có sẵn.
Các đối tượng phạm tội ma túy.
Chúng đã sử dụng cái thủ đoạn.
Không như là trước đây.
Là lấy cái cần sa tổng hợp tẩm.
Và các cái loại mà cây cỏ mà được nhập khẩu.
Mà thân thuộc và bây giờ chúng lại.
Lấy chính cái chất ma túy tổng hợp đó.
Tẩm vào những cái loại mà vật dụng.
Mà chúng ta thường dùng.
Hàng ngày ở trong dân.
Đối với Việt Nam chúng ta có trên 225.000 người nghiện đó.
Mà nếu tính trung bình.
Của một người nghiện.
Trong một ngày mà sử dụng hết 100.000.
Trên một người.
Một năm thì các cái người nghiện ở Việt Nam.
Đã tiêu tốn hơn 8.000 tỷ đồng.
Thời gian vừa qua thì nhiều đối tượng.
Gây ra các cái vụ thảm án.
Cùng với việc chặt đứt các đường dây.
Buôn bán ma túy từ nước ngoài.
Các tụ điểm mua bán trong nước.
Thì việc giảm người nghiện, trong đó có tình trạng.
Sử dụng ma túy tại các vũ trường, quán bar.
Là việc làm cấp bách.
Trong phần tin quốc tế.
Chiến thắng phát xít.
Bản hùng ca trói lọi của lịch sử nhân loại.
Tổng thống Mỹ ký sắc lệnh trừng phạt Iran.
Cách đây đúng 74 năm.
ngày chín tháng năm năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm
Đại diện phát xít Đức đã phải ký.
Biên bản đầu hàng vô điều kiện Hồng quân Liên Xô.
Đặt dấu chấm hết cho Thế chiến thứ hai.
Nhân loại luôn ghi nhớ.
Sự hy sinh to lớn của nhân dân.
Soviet trong cuộc chiến tranh.
Vệ quốc vĩ đại với hơn 27 triệu.
Chiến sĩ Hồng quân và người dân Soviet.
Đã ngã xuống để tạo nên một dòng thác.
Cách mạng xã hội chủ nghĩa.
Cách mạng giải phóng dân tộc.
Và cách mạng đấu tranh vì tự do dân chủ.
Chiến thắng năm 1945 của Hồng quân Liên Xô.
Và các lực lượng yêu chuộng hòa bình.
Tiến bộ trên toàn thế giới.
Là một trong những thiên hùng ca.
Trói lọi nhất đã được ghi dấu.
Vào lịch sử nhân loại trong thế kỷ 20.
Ngày 22 tháng 6 năm 1941.
Vào 3 giờ 30 phút.
Phát xít Đức bất ngờ mở cuộc tấn công.
Trên khắp biên giới phía tây của Liên Xô.
Với dự tính Đức sẽ đánh bại nước Nga.
Bằng một cuộc chiến tranh chớp nhoáng.
Trong vòng từ 1 tháng rưỡi đến 2 tháng.
Và sau đó sẽ chiếm lĩnh toàn châu Âu.
Thế nhưng Hitler đã nhầm.
Tất cả cho tiền tuyến.
Tất cả để chiến thắng.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Đảng và Nhà nước.
Nhân dân Liên Xô đã nhất tề đứng dậy.
Triệu người như một.
Xông thẳng tới quân thù xâm lược.
Những trận chiến bảo vệ biên giới.
Diễn ra hết sức dũng cảm, oanh liệt.
Ngày 16 tháng 4 năm 1945.
Liên Xô mở trận tấn công vào Berlin.
Sào huyệt cuối cùng của phát xít Hitler.
chiều ngày ba mươi tháng bốn năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm
Hồng quân Liên Xô chiếm được.
Bộ phận chủ yếu của tòa nhà Quốc hội Đức.
Sinh lũy cuối cùng của Hitler.
Bị dồn vào bước đường cùng, Hitler tự sát.
0 giờ 43 phút ngày 9 tháng 5 theo giờ Moscow.
Các đại diện toàn quyền được ủy nhiệm.
Của nước Đức Quốc xã đã ký vào.
Biên bản xác nhận đầu hàng vô điều kiện.
Chiến thắng vĩ đại của Hồng quân Liên Xô.
Tạo động lực cho nhân dân các nước thuộc địa.
trong đó có Việt Nam, vùng lên mạnh mẽ đấu tranh.
Chống chủ nghĩa đế quốc thực dân.
Giành độc lập dân tộc.
Xây dựng đất nước theo con đường phù hợp với mình.
Ngày hôm nay, tại nhiều quốc gia trên thế giới.
Đặc biệt là nước Nga.
Đã diễn ra hàng loạt các hoạt động kỷ niệm ngày chiến thắng.
Đây là dịp để tưởng nhớ.
Tới những người đã ngã xuống.
Trong cuộc chiến tranh tàn khốc nhất trong lịch sử loài người.
Tri ân những người đã mang lại nền hòa bình cho thế giới.
Đồng thời nhắc nhở nhân loại về tội ác của chủ nghĩa phát xít.
Kêu gọi cảnh giác.
Loại trừ nguồn gốc làm nảy sinh.
Và dung dưỡng sự phát triển của tư tưởng phát xít.
Trong thế giới hiện nay.
Tại Nga, khoảng 12,5 triệu bông hoa tulip.
Sẽ khoe sắc ở thủ đô Moscow.
Cùng hoạt động bắn pháo hoa truyền thống.
Trên đồi Polonaya.
Nơi lưu giữ ký ức về những người đã quên mình.
Trong cuộc chiến tranh vệ quốc vĩ đại.
Lễ duyệt binh sẽ diễn ra ở quảng trường Đỏ.
Với sự tham gia của hàng nghìn binh sĩ.
Hàng trăm khí tài quân sự hiện đại nhất.
Và màn trình diễn mãn nhãn.
Của các máy bay quân sự nổi tiếng.
Chuyển sang những thông tin quan trọng khác.
Chỉ vài giờ sau khi Iran tuyên bố sẽ từ bỏ.
Một số cam kết trong thỏa thuận hạt nhân.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã ký sắc lệnh.
Áp đặt trừng phạt đối với hai ngành công nghiệp.
Chủ chốt của nước Cộng hòa Hồi giáo.
Là thép và dầu mỏ.
Trong bài phát biểu sau khi ban hành sắc lệnh.
Tổng thống Donald Trump nhấn mạnh.
Đây là lời cảnh báo gửi tới các nước khác.
Rằng việc cho phép nhập khẩu thép.
Và các kim loại khác của Iran.
Sẽ không được dung thứ.
Nhà Trắng cũng cảnh báo Tehran.
Có thể phải hứng chịu nhiều hành động hơn nữa.
Trừ khi về cơ bản thay đổi hành vi của mình.
Mặc dù có bước đi cứng rắn như vậy.
Nhưng Tổng thống Donald Trump vẫn bày tỏ hy vọng.
Sẽ gặp các nhà lãnh đạo Iran.
Vào một ngày nào đó để tìm kiếm thỏa thuận.
Diễn biến mới nhất về căng thẳng thương mại Mỹ Trung.
Theo công báo Liên bang Mỹ.
Nước này sẽ nâng thuế từ mức 10.
Lên 25% đối với 200 tỷ đô la Mỹ.
Hàng hóa nhập khẩu từ Trung Quốc.
Bắt đầu từ ngày mười tháng 5 tới.
Hiện chưa biết những mặt hàng nào của Trung Quốc.
Là đối tượng bị tăng thuế lần này.
Song văn phòng đại diện thương mại Mỹ.
Cho biết đang lập quy trình.
Để đưa ra một số sản phẩm nhất định.
Khỏi danh sách chịu thuế bổ sung.
Trước đó, phía Mỹ cáo buộc Trung Quốc.
Đã bất ngờ đòi chỉnh sửa gần như toàn bộ dự thảo thỏa thuận.
Khiến nỗ lực đàm phán nhiều tháng qua.
Giữa hai nước có nguy cơ bị sụp đổ.
Trong khi đó, Trung Quốc vẫn quyết định cử.
Phái đoàn thương mại do Phó Thủ tướng Lưu Hạc.
Dẫn đầu tới Washington.
Để tham dự vòng đàm phán tiếp theo với Mỹ.
Trong 2 ngày mùng 9 mùng 10 tháng.
Giám đốc tài chính của tập đoàn Huawei.
Bà Mạnh Vãn Chu đã ra trình diện.
Ở một tòa án ở Canada.
Mở màn cho cuộc chiến pháp lý dự kiến.
Có thể kéo dài tới 2 năm.
Để chống lại yêu cầu dẫn độ của Mỹ.
Liên quan tới cáo buộc gian lận.
Trong phiên xét xử giám đốc tài chính Mạnh Vãn Chu.
Của tập đoàn viễn thông Huawei.
Ở tòa án tối cao tỉnh Vancouver.
Đội ngũ bảo vệ pháp lý cho bà Mạnh.
Biện luận rằng việc cảnh sát Canada.
Bắt giữ thân chủ của họ là trái pháp luật.
Và không có cơ sở cho việc dẫn độ sang Mỹ.
Cả Huawei và bà Mạnh đều bác bỏ.
Mọi cáo buộc của Mỹ cho rằng.
Bà và tập đoàn viễn thông khổng lồ Huawei.
Đã vi phạm các lệnh trừng phạt của Washington.
Đối với Iran.
Trước phiên tòa này, bà Mạnh đã đệ đơn lên.
Tòa án tối cao tỉnh British Columbia.
Kiện chính phủ Canada, cơ quan dịch vụ biên giới.
Và cảnh sát hoàng gia Canada.
Với cáo buộc các cơ quan này vi phạm.
Nghiêm trọng quyền theo hiến pháp.
Khi tiến hành bắt giữ bà tại sân bay quốc tế Vancouver.
Vì việc này.
Mối quan hệ giữa Ottawa và Bắc Kinh.
Hiện đang rơi vào cuộc khủng hoảng tồi tệ nhất.
kể từ năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Thời điểm hai nước bắt đầu thiết lập quan hệ ngoại giao.
Tổ chức Lương thực và Nông nghiệp Liên Hợp Quốc FAO.
Hơn 50 triệu người ở Trung Đông và Bắc Phi.
Đang bị suy dinh dưỡng.
Hầu hết thì trong số này là ở các quốc gia.
Đang có xung đột.
Và con số này vẫn đang tiếp tục tăng.
Theo thông báo của FAO.
Do cuộc xung đột kéo dài và khủng hoảng.
Ngày càng trầm trọng kể từ năm 2011 đến nay.
Nên đã làm suy yếu các nỗ lực.
Đạt được chương trình nghị sự.
Vì sự phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc.
Trong đó có mục tiêu xóa đói.
Cụ thể, nạn đói vẫn gia tăng.
Ở Trung Đông và Bắc Phi.
Nơi có 52 triệu người trong tình trạng thiếu dinh dưỡng.
Năm quốc gia bị ảnh hưởng nhiều nhất.
Là Iraq, Libya, Sudan, Syria và Yemen.
Cuộc chiến kéo dài hơn 4 năm qua.
Đã giết chết hàng chục nghìn người.
Bao gồm nhiều thường dân.
Hơn 2 phần 3 trong số khoảng 24 triệu dân.
Của nước này đang cần được hỗ trợ khẩn cấp.
Tạo thành một cuộc khủng hoảng nhân đạo.
Tồi tệ nhất trên thế giới trong nhiều năm trở lại đây.
Fao kêu gọi các quốc gia trong khu vực.
Cải thiện tiếp cận thị trường cho nông dân.
Thúc đẩy đầu tư, đổi mới trong nông nghiệp.
Nâng cao hiệu quả quản lý tài nguyên nước.